Mỗi năm, Việt Nam ghi nhận khoảng 40.000 người tự tử vì trầm cảm.
Cao gấp 2,5 lần số người tử vong do tai nạn giao thông.
Theo điều tra của Viện Sức khỏe Tâm thần, Bệnh viện Bạch Mai.
Ở phụ nữ, nguy cơ trầm cảm cao gấp 2 lần so với nam giới.
Và thường xuất hiện sau khi người phụ nữ lập gia đình.
Cô T ở Hoàng Mai, Hà Nội, mắc trầm cảm từ hơn 20 năm nay.
Những mâu thuẫn trong mối quan hệ vợ chồng và đau đớn hơn cả.
Là người con trai phát hiện ra mắc bệnh giống mẹ.
Ở độ tuổi 15 đã khiến cô suy sụp.
Đây cũng được xem là nguyên nhân dẫn đến căn bệnh trầm cảm.
Mới đầu thì bị thì đúng là mình không nghĩ nó bị trầm cảm, ai nghĩ được, không ngờ như thế.
Cô cũng buồn, hai vợ chồng cô sốc.
Buồn, cô buồn lắm.
Buồn bác sĩ ta nhìn thấy mặt ở bệnh Mai.
Người ta bảo là có khi là chị nhập viện, gọi là chị vào đây em viết thuốc cho cả chữa cho cả chị nữa.
Xong người ta bảo có cái bà con bà cũng bị luôn, chữa cả mẹ cả con.
Thì cái ngày cô cũng chả chữa.
Khi thằng lớn là cô bị lại cô sốc nó giống mình, nó là gen.
Cô cũng buồn lắm chứ.
Buồn lắm lúc còn nghĩ chỉ muốn chết đi rồi nghĩ chỉ muốn.
Nói chung là lung tung, nghĩ lung tung.
Giữa cô và chú có chênh lệch nhau về cái tuổi tác.
Sự hiểu biết cũng như cái nhận thức xã hội nó cũng chênh lệch nhau.
Nó đúng, phù hợp.
Chưa thể có được cái sự đồng thuận trong gia đình ngay trong cái.
Cái lúc đó.
Thì chú từ trong giai đoạn đó chú cũng bận đi làm nhiều.
Nhiều thì cũng không có nhiều thời gian ở nhà.
Bằng định tính tức là chúng tôi muốn hiểu sâu vấn đề.
Thì trong cái nghiên cứu này.
Lại nhận thấy một số cái nguyên nhân bạo lực tinh thần.
Mà nhiều khi nó lại không nằm trong cái.
Trong cái gọi là trong cái hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Người chồng rất là quan trọng, vai trò người chồng rất là quan trọng.
Người chồng thờ ơ, người chồng từ chối giúp đỡ.
Và người chồng đẩy người vợ vào cái tình thế.
Độc ở trong chính gia.
Đình nhà mình thì đấy là những nguyên nhân rất lớn làm cho người phụ nữ trầm cảm. Đầu tiên là thất vọng, chán. Và sau.
đầu tiên là thất vọng chán

Với cô Tê, những năm đầu chăm sóc con trai cả.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe tâm thần của người mẹ này.
Một mình cùng con trong các cuộc điều trị.
Chịu dằn vặt về tâm lý khi nghĩ con theo gen của mình.
Và hơn cả là sự.
Thiếu đồng cảm của người thân.
Đã khiến những năm tháng này của cô không ít lần nghĩ đến cái chết. Chồng thì nghĩ là do vợ là chiều con này nó bị, mới đầu không hiểu bệnh này. Cô bảo cô là chiều, không bỏ, không bắt nó làm cái gì. Rồi là không để ý đến con cái, cứ mải bán hàng kiếm tiền. Nói chung là do tại cô hết. Cô.
Sau thời gian dài nghiên cứu về trầm cảm.
Các nhà khoa học nhận thấy.
Trong não bộ của những người bị bệnh.
Có 3 khu vực bị ảnh hưởng.
Là vùng hạch amygdala, đồi thị và vùng hồi hải mã.
Ở người trầm cảm.
Hạch amygdala hoạt động ở nhịp độ rất cao.
Sự gia tăng bất thường này tiếp tục được duy trì.
Khi bệnh nhân hồi phục sau giai đoạn trầm cảm?
Nghiên cứu cho thấy.
Người trầm cảm có những bất thường trong vùng đồi thị.
Chẳng hạn như sự gia tăng của số lượng tế bào thần kinh.
Và tỷ lệ vắng mặt đặc biệt.
Cao của một loại DNA ty thể.
Căng thẳng trong trầm cảm có thể là nguyên nhân.
Chủ yếu làm giảm các tế bào thần kinh mới.
Ở vùng hồi hải mã.
Thử nghiệm cho thấy khi khu vực này của não.
Được tái tạo và tế bào thần kinh mới được kích thích.
Tâm trạng trầm cảm sẽ được cải thiện.
Đối với phụ nữ.
Sự thay đổi hormone và trách nhiệm.
Của một người mẹ có thể khiến họ rơi vào.
Nhiều cảm xúc tiêu cực.
Cái sự chân thành cởi mở.
Và chân thực trong gia đình.
Là rất tốt.
là rất tốt
Tức là đầu tiên là phải chia sẻ.
Chia sẻ với chồng mình trước.
Sau đó là có thể chia sẻ với bố mẹ chồng.
Và quan điểm của cá nhân tôi.
Tôi không nói là với tất cả mọi người.
Quan điểm của cá nhân tôi.
Thì mọi thứ việc muốn giảm áp lực.
Đều phải giải quyết.
Mà muốn giải quyết thì phải nói ra.
Một cách thẳng thắn.
Sự sẻ chia của các thành viên trong gia đình.
Còn có vai trò quan trọng trong việc phát hiện sớm.
Và điều trị bệnh.
Như trường hợp của con cô Tê.
Sự bận bịu của bố mẹ.
Thiếu sự sát sao và sẻ chia sớm.
Khiến bệnh của anh phát hiện trong tình trạng đã muộn.
Mẹ tôi bán phở.
Còn bố thì đi làm lái xe.
Thì nói chung là cũng không được gần bố mẹ.
Cũng hay nói bắt chuyện với bố mẹ.
Về chuyện mình ở trường như nào.
Dần dần nó lên.
Càng học càng khó lên thì.
Càng ngày càng xa xa.
Càng càng càng ấy.
Khó gặp bố mẹ có những ý tưởng.
Muốn thay đổi thế giới.
Thì kiểu như trẻ con cũng mơ mộng thế thôi.
Càng lớn lên thì.
Càng ngày càng hơi lập dị một chút. Đấy.
Đi học hành.
Không biết chơi với ai mà mình.
Cũng không biết nói chuyện với ai. Thế nên là.
Khó hòa nhập.
Hôn nhân được xem là hạt nhân của xã hội.
Và người phụ nữ trong cộng đồng nhỏ.
Luôn được kỳ vọng sẽ làm nhiệm vụ.
Liên kết các thành viên.
Giữ lửa cho gia đình.
Cũng như hoàn thành.
Con dâu trong mối quan hệ với gia đình chồng.
Đây cũng chính là những áp lực.
Dồn lên người phụ nữ.
Mà nếu các thành viên trong gia đình.
Thiếu sự sẻ chia với người vợ, người mẹ.
Thì nguy cơ mắc trầm cảm.
Ở đối tượng này sẽ gia tăng theo cấp số nhân.
Theo một điều tra thuộc dự án.
Nhằm bảo vệ sức khỏe sinh sản cho phụ nữ.
Ở Tanzania và Việt Nam.
Đã chỉ ra khả năng phụ nữ sau sinh mắc trầm cảm.
Nếu không nhận được sự hỗ trợ.
Từ chồng và gia đình tăng 3,4 lần.
Điều này cho thấy.
có rất nhiều ý tưởng và hỗ trợ
Yếu tố có thể tác động tới tâm lý của phụ nữ.
Nếu không được quan tâm kịp thời.